Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Khoa học và Công nghệ Hàng không Việt Nam đã tổ chức triển lãm quốc tế thiết bị.
công nghệ hàng không tại việt nam năm hai nghìn mười chín
Trong lần đầu tổ chức tại Việt Nam, triển lãm đã nhận được sự quan tâm của nhiều doanh nghiệp hàng không trong nước và quốc tế.
Khoảng 100 gian hàng giới thiệu các công nghệ, thiết bị, sản phẩm công nghiệp phụ trợ, thiết bị nội, ngoại thất.
Máy bay từ các nhà sản xuất trong và ngoài nước.
Đây là hoạt động kết nối các doanh nghiệp trong nước với doanh nghiệp hàng không quốc tế.
Các nhà sản xuất máy bay nông nghiệp, máy bay không người lái, các công ty cung cấp thiết bị an ninh hàng không.
Quản lý bay và trường đào tạo phi công, kỹ sư quốc tế, v v.
Dịp này, các doanh nghiệp Việt Nam được tiếp cận, nghiên cứu và phát triển các sản phẩm phục vụ cho ngành hàng không dân dụng.
Ngoài ra, triển lãm còn tổ chức các hội thảo chuyên đề về kỹ thuật quốc tế hàng không.
phát triển các cảng hàng không việt nam giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Bảo đảm sự phát triển bền vững của ngành vận tải hàng không Việt Nam.